Chiều 5 tháng 8, tại cuộc giao ban báo chí thường kỳ, ông Phạm Hưng Hùng, Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng cho biết.
Việc thành phố ngỏ ý mượn 500.000 liều vaccine phòng COVID-19 là do hiện nay thành phố Hồ Chí Minh có đến 1 triệu liều vaccine Sinopharm chưa tiêm hết.
Trong khi Hải Phòng vẫn đang trong quá trình đợi Bộ Y tế phân bổ vaccine về theo kế hoạch.
Do đó, thành phố mượn tạm 500.000 liều vaccine Sinopharm để tiêm trước cho hai nhóm ưu tiên.
Nhóm ưu tiên số 1 là lái xe, phụ xe đường dài, nhóm ưu tiên số 2 là công nhân đang làm việc tại các doanh nghiệp Trung Quốc.
Và công nhân đang làm việc tại các khu cụm công nghiệp. Nhóm ưu tiên thứ ba là người dân xung phong được tiêm.
Người phát ngôn của Ủy ban Nhân dân thành phố cũng nhấn mạnh việc mượn tạm số vaccine trên.
Lãnh đạo thành phố Hải Phòng cũng đã có sự trao đổi với lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh và sẽ trả lượng vaccine được mượn trong thời gian ngắn nhất.
Hiện Hải Phòng vẫn đang đợi phản hồi từ phía lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh về đề nghị này.